Vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2023, tại siêu thị Winmark, địa chỉ tại số 28 Nguyễn Thị Duệ, phường Phạm Ngũ Lão.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã xảy ra một vụ cướp tài sản manh động.
Đối tượng gây án đã dùng dao khống chế nhân viên siêu thị để cướp tài sản.
Nhưng đã bị người dân cùng lực lượng công an phường truy bắt thành công, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 19 h 45 phút ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Đối tượng Nguyễn Văn Duy sinh năm 2001 ở xã Hồng Phúc, Ninh Giang, Hải Dương.
Mang theo hung khí là dao nhọn vào siêu thị Vinmark đóng giả là người mua hàng.
Khi phát hiện trong siêu thị chỉ có nhân viên nữ bán hàng nên đã thực hiện hành vi khống chế, đe dọa.
Đưa nữ nhân viên này vào trong khu vực kho hàng, sử dụng vật dụng và đồ dùng trong siêu thị trói tay, chân, bịt miệng.
Sau đó lấy chùm chìa khóa tìm cách mở tủ ở quầy thanh toán để lấy tiền.
Thời điểm này nữ nhân viên bị khống chế đã dứt được dây buộc ở chân, chạy ra chi hô cướp.
Thế vậy, đối tượng Duy đã bỏ chạy ra khỏi cửa hàng.
Nghe thấy tiếng truy hô, anh Nam đang bán hàng ăn cạnh siêu thị đã đuổi theo.
Cùng lúc này, đồng chí Đại úy Nguyễn Trà Giang và đồng chí Trung tá Nguyễn Văn Tuệ.
Cán bộ công an phường An Sinh đang đi ngang qua đã điều khiển xe ô tô đuổi theo.
Khống chế bắt giữ thành công đối tượng Duy, thu giữ được con dao mà Duy vừa chạy.
Vừa đe dọa người dân trên đường tẩu thoát. Thế thì em là một người công dân thì em cảm thấy nó bất bình rồi.
Theo phản xạ của một người công dân thì em truy đuổi. Bản thân thì chúng tôi cũng đã được tu dưỡng rèn luyện, chúng tôi luôn sẵn sàng để truy bắt, truy đuổi, sao để giải quyết được các vụ án vụ việc nhanh nhất. Nguyên nhân bước đầu xác định do nợ nần không có khả năng chi trả.
Khi bị hối thúc liên tục của các chủ nợ.
Nên Duy đã nảy sinh ý định và thực hiện vụ cướp tài sản nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Duy về hành vi cướp tài sản.
Hiện vụ án vẫn đang được củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Và hành động truy bắt đối tượng cướp tài sản của công dân Trần Thế Nam.
Và hai cán bộ chiến sĩ công an Kinh Môn.
Thì Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao tinh thần trách nhiệm.
Hành động rất đẹp, rất mẫu mực của công dân Trần Thế Nam và hai cán bộ chiến sĩ công an Kinh Môn.
Để kịp thời động viên ghi nhận sự mưu trí dũng cảm không màng đến tính mạng của quần chúng nhân dân.
Và cán bộ công an khi tham gia truy bắt đối tượng cướp tài sản.
Công an tỉnh Hải Dương đã tổ chức trao khen cho anh Trần Thế Nam.
Ở phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Và đại úy Nguyễn Trà Giang, cán bộ công an phường An Sinh, thị xã Kinh Môn.